Thời gian tới sẽ tiếp tục được hợp tác với Việt Nam để đảm bảo quyền con người cũng như là công tác triển khai công ước này. Việc tham gia vào Công ước chống tra tấn đã giúp góp phần nâng cao hiệu quả phòng chống tra tấn và các hành vi trái pháp luật khác được quy định trong Công ước, thúc đẩy hợp tác quốc tế trong phòng chống tra tấn, vấn đề nhân quyền ngày càng được đề cao trong xã hội hiện nay, quyền lợi con người ngày càng được bảo đảm hơn. Tiếp tục nâng cao nhận thức, bổ sung, hoàn thiện hệ thống pháp luật hiện hành, góp phần bảo đảm quyền con người.
Với việc tham gia công ước này, chúng ta sẽ khẳng định với thế giới cái quyết tâm của nhà nước chúng ta.
Sẽ thực hiện nghiêm túc các nghĩa vụ trong công ước. Tham gia công ước này, chúng ta cũng sẽ phải nội luật hóa các cái quy định của công ước.
Điều này cũng rất là thuận lợi trong cái tiến trình chúng ta đang xây dựng nhà nước pháp quyền và xây dựng cái hệ thống pháp luật để bảo đảm là tất cả mọi công dân đều đều được bình đẳng trong pháp luật và trong thực hiện các công.
Chuẩn công ước này thì nhiều luật pháp của chúng ta cũng.
Chưa quy định một cách cụ thể rõ ràng mà chúng ta chỉ có hiến pháp mới cũng thông qua vào thời điểm đó có bổ sung một cái điều khoản nói là cấm cái việc tra tấn và đối xử vô nhân đạo.
Trong vòng một năm đó thì vì trên thế giới thường thường người ta sẽ lâu hơn, bởi vì nó sẽ có cái sự tranh luận giữa hai quan điểm.
Một bên là phải đợi có luật pháp đầy đủ rồi thì mới có thể phê chuẩn và tham gia một cái công ước quốc tế.
Cái thứ hai là cứ thông qua trước để rồi sau này chúng ta hoàn chỉnh luật pháp sau.
Một cái là từ đi trước từ quyết tâm chính trị, hoặc một cái cập nhật thứ hai hay là có luật pháp rồi thì nó đầy đủ rồi thì mới gia nhập công ước.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, Việt Nam ban hành hơn 40 luật và các văn bản quy phạm pháp luật để đảm bảo tốt hơn về quyền con người nói chung và ngăn ngừa, trừng trị các hành vi liên quan đến tra tấn nói riêng.
Về thi hành tạm giữ.
Tạm giam, Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn, trong đó đáng chú ý là thông tư quy định nguyên tắc, trình tự, thủ tục, thẩm quyền, trách nhiệm và quan hệ phối hợp khi thực hiện nhiệm vụ bắt, áp giải, dẫn giải của lực lượng làm nhiệm vụ hỗ trợ tư pháp trong Công an Nhân dân.
Về ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh trong tố tụng hình sự.
Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn, trong đó đáng chú ý là đề án về cơ sở vật chất, bộ máy, cán bộ theo lộ trình cụ thể thực hiện việc ghi âm, ghi hình có âm thanh, việc hỏi cung bị can theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Về thi hành án hình sự, Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn quy định cơ sở dữ liệu về thi hành án hình sự, thống kê thi hành án hình sự tại cộng đồng, quy định biểu mẫu sổ sách về công tác thi hành án phạt tù, thi hành biện pháp tư pháp giáo dục.
tại trường giáo dưỡng, theo dõi, quản lý người ở cơ sở lưu trú. Về khiếu nại, tố cáo, Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn, nghị định quy định về tố cáo và giải quyết tố cáo trong Công an Nhân dân, nghị định quy định về tố cáo và giải quyết tố cáo trong Quân đội Nhân dân, thông tư quy định thẩm quyền, trình tự, thủ tục, biện pháp bảo vệ tính mạng, sức.
Khỏe, nhân phẩm của người tố cáo về hành vi tham nhũng lãng phí. Về bào chữa, trợ giúp pháp lý, Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn quy tắc nghề nghiệp trợ giúp pháp lý, quy định liên quan đến đảm bảo quyền bào chữa của người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp, người bị bắt trong trường hợp phạm tội quả tang hoặc theo quyết định truy nã, người bị tạm giữ, bị can, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người bị hại, đương sự, người bị tố giác, người bị kiến nghị khởi tố.
Về bồi thường thiệt hại, Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn quy định biện pháp hỗ trợ.
Hướng dẫn người bị thiệt hại thực hiện thủ tục yêu cầu bồi thường nhà nước.
Hướng dẫn công tác quản lý việc giải quyết yêu cầu bồi thường thiệt hại trong tố tụng hình sự.
Tôi quyết định là đồng ý với cái số tiền mà Viện Kiểm sát đưa ra đúng theo pháp luật.
Thì 1 tỷ 011 triệu, đó là cũng là cái danh dự của bản thân tôi và gia đình.
Và tất cả xã viên và những người hợp tác xã ở đây.
Cho nên là tôi cũng biết ơn là đến tất cả các anh em ban ngành đoàn thể.
Cũng như Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Liên minh Hợp tác xã Sóc Trăng.
Và các cơ quan ban ngành cũng như là Viện Kiểm sát tỉnh Sóc Trăng tạo điều kiện.
Là để là coi như là cho hợp tác xã và cho bản thân tôi đã hoạt động lại.
Và tôi cũng rất cảm ơn là hợp tác Viện Kiểm sát tối cao.
Và tất cả anh em ở trong cái phòng phòng 7.
Là để tạo điều kiện cho tôi là nhận được cái số tiền này.
Về khám, chữa bệnh trong các cơ sở giam giữ.
Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn, thông tư quy định tiêu chuẩn.
Định mức trang thiết bị y tế tại các cơ sở y tế khám, chữa bệnh cho phạm nhân.
Trại viên, học sinh và người bị tạm giữ, tạm giam.
Hướng dẫn về việc khám, chữa bệnh định kỳ, điều trị cho người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Hướng dẫn về việc bố trí buồng điều trị riêng.
Tại các bệnh viện quân đội trên địa bàn.
Tôi bị bệnh áp huyết cao và đã bị tai biến hơn 2 năm nay.
Thì ở đây thì tôi được xuống bệnh xá ở để điều trị bệnh.
Ở đấy bác sĩ tận tình giúp đỡ tôi và châm cứu cho tôi.
Rồi tập luyện cho tôi đến bây giờ.

Hoàn toàn là gần như là được bình thường độ 70.
Và coi thấy bác sĩ cũng như một người kiểu không phải là tôi là phạm nhân.
Nhưng mà bác sĩ cũng không phải giữa tôi và bác sĩ không có khoảng cách.
Vẫn như là người nhà để chăm sóc bệnh nhân.
Về quy tắc đạo đức nghề nghiệp.
Việt Nam đã ban hành văn bản hướng dẫn quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức và người lao động ngành kiểm sát nhân dân.

Quy tắc đạo đức và ứng xử nghề nghiệp luật sư Việt Nam.
Quy tắc nghề nghiệp trợ giúp pháp lý.
Quy định văn hóa giao tiếp.
Ứng xử của cán bộ chiến sĩ với phạm nhân và thân nhân phạm nhân.
Về dân chủ ở cơ sở.
Việt Nam đã ban hành luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Và văn bản hướng dẫn thông tư quy định.
Về thực hiện dân chủ trong cơ sở giam giữ phạm nhân.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Thực hiện dân chủ trong thi hành tạm giữ.
Tạm giam của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện dân chủ trong hoạt động điều tra của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện dân chủ trong công tác thanh tra.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo, tiếp công dân.
và phòng chống tham nhũng của Công an Nhân dân.
Về tiếp cận thông tin.
Việt Nam đã ban hành đề án hỗ trợ thông tin truyền thông.
Về dân tộc và tôn giáo.
Bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh.
Và sáng tạo trên môi trường mạng.
Đề án nâng cao nhận thức.
Phổ cập kỹ năng và phát triển nguồn nhân lực.
Chuyển đổi số quốc gia đến năm 2000.
Định hướng đến năm 2000.
Đảng, nhà nước đã cho bọn em.
Và ban giám thị ở đây đã tạo điều kiện cho bọn em được học.
Thì bọn em cũng cố gắng nỗ lực học.
Để phấn đấu để trở về.
Làm người tốt cho gia đình và xã hội.
Việt Nam đã triển khai thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Đặc biệt là thực hiện dân chủ.
Trong cơ sở giam giữ phạm nhân.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Việt Nam đã quy định cụ thể.
Những thông tin được công khai để nhân dân biết.
Tham gia ý kiến, giám sát.
Góp phần ngăn ngừa và hạn chế tiêu cực.
Quan liêu, sách nhiễu.
Và bảo đảm tốt hơn quyền con người.
Và quyền của người dân.
Ta cũng đã rà soát.
Và sửa đổi cái hệ thống pháp luật.
Trên cái tinh thần, đặc biệt là những cái pháp luật.
Về tư pháp hình sự.
Hành chính, dân sự.
Và trên tinh thần đó.
Chúng ta đưa vào những quy định.
Chặt chẽ hơn.
Trong quá trình thực hiện.
Các thủ tục của pháp luật hình sự.
Rồi là pháp luật về giam giữ.
Rồi là chấp hành án.
Để làm sao?
Công khai, minh bạch.
Và tôn trọng cái quyền con người.
Chúng ta cũng đã tổ chức thường xuyên.
Công tác thanh tra kiểm tra.
Để đảm bảo cái việc thực thi pháp luật.
Tôn trọng nhân quyền.
Và thực hiện đúng.
Cái cam kết cũng như là cái nội dung.
Của cái công ước về chống tra tấn.
Việt Nam đã thiết lập hệ thống phản ánh.
Kiến nghị qua đường dây nóng của Bộ Công an.
Thông qua số điện thoại 113.
hoặc sáu trăm chín mươi hai ba trăm hai mươi sáu năm trăm năm mươi năm
Đường dây nóng về bảo vệ trẻ em.
qua số một trăm mười một
Việt Nam đã xây dựng mô hình.
Phòng điều tra thân thiện.
Để giải quyết các vụ việc.
Liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Và xâm hại người dưới 18 tuổi.
Việt Nam đã triển khai thực hiện quy định.
Về việc Tòa án nhân dân xem xét quyết định.
Việc đưa người nghiện ma túy.
Đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Việt Nam triển khai thí điểm mô hình.
Tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp.
Dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Phạm nhân tham gia hoạt động lao động.
Phải trên cơ sở tự nguyện, bình đẳng.
Được trả một phần công lao động.
Và thực hiện quyền, nghĩa vụ theo quy định. Trước khi vào bị bắt thì là em không có nghề nghiệp gì. Nhưng mà vào đây thì được các cán bộ quản giáo, các chị em giúp đỡ và em cũng có một cái nghề may. Em hy vọng là sau này, sau khi em chấp hành án phạt tù xong thì em ra ngoài xã hội em có thể dùng cái nghề này để em nuôi sống bản thân và gia đình em. Việt Nam đã ký kết hiệp định dẫn độ, trong đó quy định rõ.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Việt Nam là bị tra tấn. Tôi là một nhân chứng. Năm 1992, khi tôi bị giam giữ ở đây khoảng chừng 15.
Tháng và tôi được trả tự do. Có những người tới hỏi tôi ở trong tù Việt Nam có bị tra tấn hay
Không? Tôi nói rằng chúng ta có quyền bất đồng nhưng không có tra tấn. Tôi có bị ở trong biệt.
Giam thì có, nhưng không có bị cùm, không có bị đánh đập. Khi mình có quyền bất đồng ý kiến.
Không có nghĩa rằng mình dùng đó để rồi mình nói sai sự thật. Việt Nam đã tổ chức hàng trăm hội.
Nghị, hội thảo, lớp tập huấn, các tin bài phóng sự chuyên sâu hoặc lồng ghép về Công ước CAT.
Nội dung Công ước CAT và pháp luật Việt Nam về phòng chống tra tấn đã thường xuyên được tuyên.
Truyền cùng với các văn bản quy phạm pháp luật mới được ban hành, đồng thời tổ chức nhiều đoàn.
Kiểm tra giám sát, theo dõi việc chấp hành pháp luật tại các cơ sở giam giữ. Qua những chuyến đi này.
Chúng tôi đã cung cấp đầy đủ, chính xác, toàn diện thông tin về quyền của phạm nhân mà chúng ta đang.
Thực hiện cho các đoàn đại sứ, các phóng viên nước ngoài. Qua đây các đoàn nước ngoài đã nhìn nhận.
Cách đầy đủ hơn các cái hoạt động, các cái quyền của phạm nhân trong đi lại, ăn ở, thăm gặp gia đình.
Sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo, lao động, học tập, tạo cho họ có một cái cách nhìn chính xác đầy đủ hơn.
Về cái quyền của phạm nhân. Đối với các đoàn phóng viên báo chí thì chúng tôi cũng đào cho họ có.
Những tư liệu hết sức sinh động thực tế để họ có những tin bài phản ánh đúng cái bản chất quyền.
Của phạm nhân trong thời gian qua làm cho người dân trong và ngoài nước hiểu rõ cái việc bảo đảm quyền.
Của phạm nhân của chúng ta. Tất cả các bộ, ngành, cơ quan của Việt Nam phải nghiêm túc thực hiện các văn bản khuyến.
Nghị về tuyên truyền, phổ biến, giáo dục, tập huấn và đào tạo về Công ước chống tra tấn. Việc triển.
Khai nghiêm túc, đồng bộ, bài bản, tôn trọng luật pháp quốc tế là minh chứng cho việc Việt Nam đảm.
Bảo quyền con người. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, Việt Nam đã đề ra tầm nhìn và định hướng phát.
Triển đất nước giai đoạn 2021-2030, Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục quan tâm chỉ đạo thực hiện công tác bảo đảm.
Nhân quyền, đặc biệt là triển khai thực hiện nghiêm túc Công ước chống tra tấn. Việc tham gia và tổ chức.
Triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước chống tra tấn, khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Trong việc bảo vệ quyền con người, tạo cơ sở cho việc tăng cường đối thoại và trao đổi với các nước.
Và các tổ chức quốc tế về nhân quyền.
truyền hình công an nhân dân sẽ tiếp tục đề cập về các văn bản khuyến nghị về tuyên truyền
Tục thông tin đến quý vị, các đồng chí và các bạn thực tiễn thực hiện Công ước chống tra tấn.
Tại Việt Nam trong phần 2 của chương trình sẽ được phát sóng lần sau.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.